Chuyển sang tin tức về giao thông và an ninh trật tự.
Thưa quý vị, mặc dù đang giãn cách xã hội, nhưng do đặc thù chuyên môn thì các trung tâm đăng kiểm.
Ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn phải duy trì hoạt động.
Mỗi ngày lượng phương tiện tới làm thủ tục đăng kiểm là rất lớn.
Đặt ra nhiều yêu cầu cần đảm bảo trong công tác phòng chống dịch covid.
Từ khi có dịch bùng phát, trung tâm đăng kiểm 5006V thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Tại quận 7 tp hcm đã kích hoạt một quy định mới trong tiếp nhận và vận hành công tác đăng kiểm.
Quy trình này giúp đảm bảo ở mức cao nhất để ngăn ngừa dịch bệnh không chỉ với đội ngũ cán bộ nhân viên của trung tâm.
Mà còn tạo sự an tâm an toàn, đáp ứng yêu cầu kiểm định của doanh nghiệp, chủ phương tiện.
Cụ thể là các xe trước khi vào khu vực đăng kiểm sẽ phải mở cửa kính, phun khử khuẩn.
Tiếp đó là mọi người dân, nhân viên phải thực hiện nghiêm quy định 5K của Bộ Y tế trong suốt quá trình làm việc.
Chúng tôi đã hướng dẫn là khách hàng là mở cửa kính và tắt máy lạnh từ đầu.
Nhân viên sau khi tiếp nhận hạn chế tiếp xúc với khách hàng.
Chỉ những bộ phận nào mà thực sự phải cần thiết như tiếp cận hồ sơ hoặc tiếp nhận xe.
Thì mới tiếp xúc khách hàng trực tiếp. Chứ còn những bộ phận khác thì hoàn toàn tuyệt đối không tiếp xúc với khách hàng.
Chúng tôi cũng trang bị cho cán bộ nhân viên là kính chống giọt bắn.
Rồi trang bị cho những cái bộ phận mà khử khuẩn là quần áo bảo hộ lao động.
Găng tay rồi là cồn sát khuẩn các thứ là rất chi là đầy đủ.
Trạm này về cái quy trình nó làm rất là chuẩn và mọi về công tác 5K thì rất là đạt.
Thì mình cảm thấy yên tâm và anh em làm ở đây theo quy trình thì mình tự tin mình đến.
Tại trung tâm đăng kiểm 5003S thuộc Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 120 xe đến kiểm định.
Dù tương đối thông thoáng nhưng công tác phòng dịch vẫn luôn được duy trì ở mức cao nhất.
Các cán bộ nhân viên đã được chia ca, bố trí nhân lực làm việc luân phiên hợp lý.
Làm việc theo ngày.
Tuyệt đối không để xảy ra trường hợp đơn vị đăng kiểm bị dừng hoạt động vì lây nhiễm dịch.

giải quyết nhanh các thủ tục giấy tờ theo đúng quy định để hạn chế tiếp xúc lâu giữa nhân viên